Luồng hợp lý để thực hiện việc kê khai và điểm dịch y tế. Các cảng vụ hàng không triển khai nội dung này tới các hãng hàng không nước ngoài đang khai thác đi đến Việt Nam. Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin trước diễn biến tình hình dịch bệnh phức tạp trên thế giới.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Đối với tất cả hành khách nhập cảnh vào Việt Nam từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 3.
Liên quan đến diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công Thương vừa có văn bản chỉ đạo các doanh nghiệp phân phối trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tăng cường nguồn cung hàng hóa, đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Bộ Công Thương yêu cầu các doanh nghiệp phân phối, bao gồm hệ thống các siêu thị.
Các cửa hàng tiện ích có phương án điều tiết nguồn hàng từ các nhà cung cấp.
Từ các điểm bán hàng ngoài Hà Nội để tăng lượng cung ứng cho địa bàn thành phố.
Theo báo cáo nhanh của một số doanh nghiệp phân phối, lượng khách đến mua hàng từ sáng nay có tăng.
Nhưng hiện nguồn cung hàng hóa tại các điểm bán hàng của các siêu thị vẫn đáp ứng đủ nhu cầu.
Theo chỉ đạo của Bộ Công Thương và đánh giá nhu cầu mua hàng của người dân đối với loại hình.
Phân phối bán lẻ hiện đại trong giai đoạn dịch bệnh sẽ tăng.
Nên các doanh nghiệp đã chủ động tăng lượng dự trữ hàng hóa gấp 3 lần so với trước.
Ngay sau khi có thông tin ca bệnh nhiễm COVID-19 đầu tiên tại Hà Nội.
Từ đêm ngày hôm qua thì người dân tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố đã chen nhau xếp hàng để mua thực phẩm.
Điều đáng nói là mặc dù các siêu thị đã phát loa thông báo nguồn hàng không thiếu.
Nhưng người dân vẫn đổ xô đến các siêu thị mua hàng tích trữ.
Điều này là vô cùng nguy hiểm bởi đây đều là những khu vực đông người, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh. Tấp nập, nhộn nhịp và phải xếp cả những.
Hàng dài để chờ thanh toán là tình cảnh diễn ra tại nhiều hệ thống siêu thị trong buổi sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Sau thông tin bệnh nhân dương tính với Covid-19 đầu tiên trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhiều người dân đã lo lắng, nóng lòng nên đã tìm đến các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng tiện lợi để mua thực phẩm dự trữ. Theo đó, các mặt hàng thực phẩm thiết yếu như thịt cá, rau củ quả, hải sản cũng được nhiều người lựa chọn và gây nên tình trạng quá tải tại các siêu thị. Ở siêu thị này thì em thấy là không tăng giá, thậm chí là còn khuyến mại nữa. Em thấy đồ thì vẫn kiểu mọi người vẫn đủ, thấy đủ cung cấp cho mọi người chứ không không có thiếu hay là bị làm sao hết. Em phải chờ 2 tiếng rưỡi để thanh toán ấy. Sáng sớm ấy ạ, thì mọi người bảo là mọi.
Lúc em ra thì vẫn còn và vẫn rất là bình ổn giá, như kiểu chợ Nghĩa Tân hay là các cửa hàng tạp hóa ở khu Hoàng Quốc Việt ấy ạ. Thì mọi thứ em rất an tâm là mọi người không tăng giá và vẫn bán đúng giá.
Thịt và nhưng mà rau thì có vẻ tăng một chút, nhưng mà thịt thì vẫn là bình ổn và vẫn là đầy đủ cung cấp cho mọi người ạ.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Và đi kiểm tra tại nhiều hệ thống siêu thị trên địa bàn.
Qua đó cho biết hầu hết giá cả vẫn bình ổn, nguồn hàng vẫn phong phú, đủ để đáp ứng cho người dân.
Và trong thời gian tới, Bộ Công Thương cũng sẽ vận động khuyến khích các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tiếp tục đẩy mạnh sản xuất, cung ứng các mặt hàng lương thực, thực phẩm.
Do đó người dân không nên quá hoang mang tích chữ thực phẩm.
Tạo cơ hội cho nhiều tiểu thương, doanh nghiệp trục lợi bất chính.
Trong siêu thị, các siêu thị mà các doanh nghiệp là chúng tôi qua kiểm tra kiểm soát trong sáng hôm nay.
Thì có cái cam kết là đủ phục vụ cho người dân mà tuần nữa cũng đủ.
Với sức mua mà như ngày hôm nay là tăng gấp 3 lần so với cùng thời kỳ.
Như là thứ bảy năm ngoái, như là cùng cùng.

Nhưng doanh nghiệp vẫn cam kết đủ hàng, thiếu đâu đủ phục vụ.
Yên tâm là người dân có mua cũng đủ.
Nhưng mà đây là như doanh nghiệp cũng đã khuyến cáo người dân.
Thì đủ hàng thì không nên tích trữ trong nhà.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Người dân có thể không tránh khỏi tâm lý hoang mang.
Muốn tích trữ hàng hóa khiến nhu cầu tăng cao.
Tuy nhiên, hiện việc kiểm soát dịch bệnh và bảo đảm nguồn cung hàng hóa.
Đang được chính phủ và các bộ triển khai quyết liệt và sát sao.
Nên người dân tại thành phố Hà Nội không nên quá lo lắng.
Và chắc chắn trong thời gian tới, thị trường hàng hóa vẫn bình ổn để phục vụ người tiêu dùng.
trong bối cảnh dịch covid mười chín người dân có thể không tránh khỏi tâm lý hoang mang
Và áp giải tàu về cảng hải đội 421, hải đoàn 42 Nam Căn Cà Mau.
Để điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân xã Thạnh Đông, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một người dân.
Trú tại huyện Tân Châu số tiền 1,5 triệu đồng về hành vi buôn bán hàng giả không có giá trị sử dụng.
Trước đó, công an xã Thạnh Đông nhận tin báo từ người dân.
Có người đi lượm các khẩu trang đã qua sử dụng về giặt lại đem bán.
Công an xã phối hợp với trạm y tế xã kiểm tra nhà người dân nói trên.
Phát hiện 95 chiếc khẩu trang đã qua sử dụng.
Lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ số khẩu trang nói trên.
Và mời người này về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận lượm lại các khẩu trang y tế.
Đã qua sử dụng trên đường nhựa từ xã Thạnh Đông đến thị trấn Tân Châu.
Sau đó đem về nhà giao bán trên mạng xã hội và giao hàng qua đường biêu điện.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Hoa đã bán được 100 chiếc khẩu trang.
Với giá 340.000 đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các đơn vị chức năng của tỉnh.
Vừa phát hiện một vụ đổ chất thải nguy hại ra môi trường.
Ngày 21 tháng 2 năm 2020, tại hệ thống cống dẫn nước mưa của khu công nghiệp Sông Công.
Thuộc phường Bách Quang, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Xuất hiện nước thải màu đen có váng và mùi khó chịu.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát môi trường đã điều tra làm rõ.
Số chất thải bắt nguồn từ bãi tập kết than của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và vận tải Vĩnh Thành nằm trong khu công nghiệp Sông Công.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định trong hai đêm 18 và 19 tháng 2.
Cơ sở tái chế lốp ô tô, lốp xe máy cũ hỏng có địa chỉ tại thôn Cây Cóc.
Xã Bình Thành, huyện Định Hóa đã thuê người của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và vận tải Vĩnh Thành tới hút chất thải phát sinh trong quá trình đốt lốp ô tô.
Sau đó đem về địa điểm tập kết của công ty.
Trong quá trình đổ, một phần chất thải đã ngấm và chảy vào cống dẫn nước mưa.
Của khu công nghiệp Sông Công. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và có đóng góp quan trọng vào nền kinh tế quốc gia.
Các nữ doanh nhân đã có điều kiện để tiếp cận với khoa học công nghệ.
Tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
hiện nay đối mặt với dịch bệnh covid mười chín
Covid-19, nhiều doanh nhân nữ đã nỗ lực biến thách thức thành cơ hội để trụ vững trong sản xuất kinh doanh.
Nhân ngày 8 tháng 3, chúng ta hãy cùng lắng nghe những tâm tư của họ.
Để rồi hiểu, chia sẻ với họ nhiều hơn trong công việc và trong cuộc sống.
Ngày mùng 8 tháng 3 năm nay không giống như những ngày mùng 8 tháng 3 của các năm trước.
Thay vì thảnh thơi và ngắm hoa, chị Nguyễn Thị Lan.
Một doanh nhân cũng như nhiều phụ nữ làm kinh doanh.
Đang tất bật.
Tìm mọi cách để tạo cơ hội cho mình trong khó khăn của dịch bệnh COVID-19.
Kinh doanh trong cái đợt dịch này thì chúng tôi bị khó khăn hơn.
Về cái lượng khách như là lượng khách nước ngoài.
Lượng khách du lịch các thứ là nó kém hẳn, chậm hẳn đi.
Và hy vọng là trong một tương lai mà khi đẩy lùi bệnh dịch ý, thì chúng tôi lại tiếp tục phát triển.
Còn công việc sản xuất thì chúng tôi vẫn tiếp tục tham gia phát triển sản xuất như bình thường.
Không chỉ điều hành công ty, nữ doanh nhân còn phải quản lý cả gia đình.
Có những lúc họ mệt mỏi muốn buông xuôi tất cả.
Nhưng với bản lĩnh mạnh mẽ, họ lại tiếp tục xốc vác trên đôi vai mình cả hai trách nhiệm nặng nề.
Trong kinh doanh, rất nhiều thứ phải lo như thuế, phí, trả lương người lao động.
Đào tạo nguồn nhân lực, phát triển thương hiệu.
Nhưng rồi nữ doanh nhân cũng đều vượt qua bằng tất cả sự quyết tâm.
Khi mà nghĩ lại cả một cái chặng đường, con đường khởi nghiệp đến nay thì tôi cảm thấy là.
Thực sự là cũng không thể tin nổi là mình đã vượt qua được từng đấy thời gian.
Vượt qua từng đấy những cái khó khăn, bởi vì khi mà bắt đầu với bàn tay trắng.
Xung quanh chỉ có những mối quan hệ, những người bạn.
Và từ cái sự khát khao mong muốn.
Được làm những cái điều ý nghĩa và đúng cái sở thích, đúng cái đam mê và đúng cái sở trường của mình.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái chặng đường nhìn lại đầy gai góc nhưng mà cũng đầy thăng hoa.
Nghề của tôi thì dù khó khăn, tất nhiên là phải khó khăn rồi, khó khăn rất nhiều.
Nhưng mà mình có cái sự đam mê, vì mình cũng nghĩ là nghề của cha ông để lại cho mình.
Một cái nghề truyền thống từ các cụ để lại thì nó gặp nhiều những cái khó khăn.
nhưng mà mình đã yêu nghề đam mê với nghề và
Yêu nghề, đam mê với nghề và.
Yêu quý sản phẩm thì mình khó khăn sẽ phải cố gắng vượt qua.
Mặc dù phải đối mặt với rất nhiều áp lực khác nhau trong kinh doanh, nhưng với sự thông minh, sáng tạo.
Cần cù, các nữ doanh nhân Việt Nam đã khẳng định được mình trong xu thế mới.
Hiện nay nhiều nữ doanh nhân Việt Nam đã trở thành niềm tự hào chung của cả đất nước.
Tuy nhiên, các nữ doanh nhân cũng còn gặp nhiều khó khăn từ việc tiếp cận vốn, tài sản, thị trường.
Khả năng cạnh tranh cho tới việc tạo lập được các liên kết vững chắc và thường xuyên cập nhật kiến thức.
Kỹ năng mới để không bị tụt hậu trong quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ.
Tất cả những điều đó đều là thách thức không nhỏ.
Chính vì vậy, chúng ta hãy cùng đồng hành và chia sẻ với họ.
Không chỉ riêng trong ngày 8 tháng 3 mà là tất cả các ngày trong năm.
Trước hết là cải cách thể chế đang tạo nên môi trường thuận lợi cho hoạt động của các doanh nghiệp.
Mà thứ hai, hội nhập cũng đang mở rộng thị trường và không gian hoạt động kinh tế cho doanh nghiệp.
Muốn phát triển trong cái bối cảnh như vậy thì doanh nghiệp phải nâng cấp mình lên.
Phải nâng cao các cái chuẩn mực của mình lên.
Phải vươn tới các cái chuẩn mực toàn cầu, cái chuẩn mực quốc tế.
Dù là doanh nghiệp vừa và nhỏ hay siêu nhỏ cũng phải đạt tới chuẩn quốc tế.
Nên có những cái định hướng để mà khuyến khích, động viên cũng như là hỗ trợ.
Cho cái việc khai thác các tiềm năng kinh doanh này ở chị em, ở phụ nữ.
Cái thứ hai nữa là nên có những cái chương trình hay là những câu lạc bộ doanh nhân nữ.
Rồi những cái chương trình đào tạo doanh nghiệp doanh nhân nữ riêng có.
Nằm trong cả hội phụ nữ hoặc là SCIC hoặc là VCCI hoặc là những cái hiệp hội ở các địa phương.
Hơn nữa, chúng tôi cho rằng là các chính sách về doanh nghiệp.
Nhất là doanh nghiệp vừa và nhỏ đó thì cũng nên là có cái ưu tiên.
Đối với doanh nghiệp mà nữ chiếm đa số và nữ là chủ nhân.
Thì có lẽ cũng nên có những cái chính sách nhất định.
Ví dụ như hỗ trợ tín dụng, ví dụ như hỗ trợ thông tin, ví dụ hỗ trợ tư vấn.
Và có những cái phân khúc có lẽ chỉ riêng để dành riêng cho nữ doanh nhân, cho chị em làm.
Trong diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid, các vấn đề mới đang nảy sinh.
Và tác động tới giao thương, đặc biệt là các doanh nghiệp do nữ làm chủ thì càng nhiều thách thức.
Bên cạnh đó, các hiệp định thương mại mà Việt Nam tham gia có hiệu lực mang tới nhiều cơ hội.
Nhưng cũng đối mặt với sự cạnh tranh khốc liệt hơn.
Điều này đòi hỏi sự quyết tâm của các nữ doanh nhân cũng như sự đồng hành của các bộ ngành.
Để tạo điều kiện cho họ phát triển.
Xin được chúc cho các nữ doanh nhân có một ngày mùng 8 tháng 3 luôn hạnh phúc và thành công trên con đường mình đã chọn. Câu chuyện về những nữ doanh nhân nỗ lực vươn lên trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.